Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn cả nước đã xảy ra cháy nổ tại các cơ sở dịch vụ kinh doanh karaoke, gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Hơn bao giờ hết thì việc kiểm tra an toàn phòng chống cháy nổ tại các điểm kinh doanh karaoke trở nên cấp thiết hơn, phản ánh của phóng viên tại tỉnh Quảng Ngãi.
Cơ sở karaoke Cường Phát ở đường Trần Quang Diệu, phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Cơ sở này có đến hai lần xảy ra hỏa hoạn, thiệt hại hàng tỷ đồng.
Rất may không xảy ra thương vong về người.
Hiện cơ sở karaoke Cường Phát đã đầu tư sửa chữa cơ sở, nâng cấp hệ thống phòng cháy chữa cháy. Là bên em là kiểm tra hàng tháng ạ, kiểm tra tất cả hệ thống báo cháy và hệ thống bầu phun ạ. Và em hướng dẫn khách hàng là khách hàng không sử dụng những cái loại bóng mà gây nổ.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke có đặc thù là nơi thường tập trung đông người đến vui chơi, giải trí vào một thời điểm nhất định.
Đặc điểm chung của các phòng hát karaoke là đều được thiết kế cửa ra vào hẹp, cách âm bằng các vật liệu dễ cháy như mút, xốp, cao su non, bông thủy tinh.
Tình trạng khách hàng thắp nến tổ chức sinh nhật, hút thuốc lá diễn ra phổ biến nên nguy cơ xảy ra sự cố cháy nổ luôn rình rập.
Nhất là cái hệ thống điện bố trí quá phức tạp, cộng vào đó là việc thiết kế hệ thống phòng là khép kín.
Rồi khi mà xảy ra cháy là cái việc mà thoát thân giữa các khách đi hát karaoke là rất là khó khăn, rất là nguy hiểm đến tính mạng.
Mà khi chúng tôi tiếp cận cái hiện trường sau khi xảy ra cháy thì cũng rất là khó.
Tại vì hiện trường là có phòng nó bố trí.
Kín nên là khi mà tiến hành khám nghiệm hiện trường là cái sức nóng nó lan tỏa rất là nóng.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Ngãi đã trực tiếp hướng dẫn các cơ sở.
Biện pháp khắc phục thiếu sót trong phòng cháy chữa cháy, tuyên truyền, hướng dẫn kỹ năng thoát nạn, thoát hiểm.
Cách sử dụng, bảo trì, bảo dưỡng phương tiện phòng cháy chữa cháy hiện có của cơ sở.
Đồng thời xử lý các thiếu sót về điều kiện an toàn phòng chống cháy nổ.
Không để tồn tại nguy cơ cháy nổ tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Nguy cơ là vậy, song công tác phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh karaoke hiện nay.
Vẫn có nơi chưa đáp ứng tốt yêu cầu.
Nhiều cơ sở chưa có phương án chữa cháy, thoát nạn theo quy định.
Nhân viên thường xuyên thay đổi, không được tập huấn, trang bị kiến thức cơ bản về phòng ngừa hỏa hoạn.
Người dân thiếu ý thức, thiếu hiểu biết phòng cháy chữa cháy.
Nên chỉ cần một chút bất cẩn, cầu thả thì cái giá phải trả là rất đắt.